Thưa các đồng chí, thưa quý vị và các bạn.
Thực hiện nghị quyết số 80 của Ban Bí thư Trung ương Đảng về xây dựng tổ chức Đảng.
Và các đoàn thể trong doanh nghiệp ngoài khu vực nhà nước.
Thời gian vừa qua, thành phố Hồ Chí Minh đã đề ra nhiều biện pháp hiệu quả.
Thúc đẩy công tác phát triển đảng trong các doanh nghiệp khu vực này.
Nếu như năm 1996, gần như chưa có tổ chức đảng nào trong doanh nghiệp ngoài khu vực nhà nước.
Thì đến nay trên địa bàn thành phố đã có 978 tổ chức cơ sở Đảng và 15.645 đảng viên.
Công ty Kendo Việt Nam tại khu công nghiệp Hiệp Phước là doanh nghiệp có 100% vốn đầu tư của Nhật Bản.
Là đơn vị có chi bộ Đảng được thành lập sớm nhất của Đảng bộ khu.
Nghiệp Hiệp Phước. Năm 2013, chi bộ được thành lập với 5 đảng viên.
Xuất thân từ công nhân lao động nên các đảng viên này nắm rõ tâm tư của người lao động, dư luận quần chúng.
Bởi vậy, cùng với nguồn quần chúng ưu tú dồi dào.
Việc bồi dưỡng và phát triển đảng viên tại đây có nhiều thuận lợi. Cũng đã được sự đồng ý của ban lãnh đạo rồi thì người ta vẫn ủng hộ hết mình.

Cho nên việc thành lập tổ chức Đoàn Thanh niên Cộng sản Hồ Chí Minh tại các doanh nghiệp.
Được Đảng ủy khu chế xuất Tân Thuận chú trọng và đó là cơ sở để làm tốt công tác phát triển đảng viên.
Đến nay, Đảng ủy khu chế xuất Tân Thuận đã thành lập 28 chi bộ tại các doanh nghiệp ngoài khu vực nhà nước.
Với tổng số 130 đảng viên.
Lúc đầu người ta nghe thành lập chi bộ Đảng thì người ta ngại lắm, người ta không ủng hộ.
Nhưng mà sau đó thì do mình thuyết phục, mình giải thích, mình nhờ các anh mà nhân sự người Việt đó, giải thích.
Là cái thành lập Đảng thì nó không ảnh hưởng gì tới cái chuyện hoạt động của doanh nghiệp.
Chính vì vậy mà doanh nghiệp ủng hộ và cho thành lập tổ chức.
Và người ta cho ra mắt chi bộ ngay trong giờ hành chánh.
Và ta mời ban tổng giám đốc người Nhật xuống dự và kể cả các tổ trưởng, chuyền trưởng sản xuất.
Ví dụ như công ty Juki, công ty Nikiso thì người ta tổ chức và cho ra mắt cụ thể cái chi bộ đó.
Và giới thiệu cái ban chấp hành cấp chi ủy ở đó để cho các anh em ở cơ sở ta biết.

Xây dựng tổ chức Đảng ở các doanh nghiệp, việc đầu tiên phải là tạo được đồng thuận của chủ doanh nghiệp.
Khó khăn ban đầu của nhiều doanh nghiệp ngoài khu vực nhà nước ở thành phố Hồ Chí Minh là chủ doanh nghiệp e ngại.
Việc thành lập các tổ chức đảng, đoàn thể sẽ ảnh hưởng đến hoạt động sản xuất, kinh doanh của doanh nghiệp.
Muốn vượt qua trở ngại này, cán bộ đảng viên của đảng ủy các khu chế xuất, khu công nghiệp.
Được phân công phụ trách kiên trì vận động, tuyên truyền để chủ doanh nghiệp hiểu rõ vai trò.
Của các tổ chức chính trị, đoàn thể, nhất là tổ chức đảng, hiểu lợi ích của doanh nghiệp.
Cũng là lợi ích chung của Đảng, Nhà nước, từ đó tạo điều kiện cho tổ chức Đảng, các đoàn thể hoạt động, đồng hành với doanh nghiệp.
Chuyên trách công đoàn, đoàn thanh niên thì tùy từng cái vị trí công tác của mình mà tiếp cận một cách rất là mật thiết và gần gũi.
Ví dụ như công đoàn thì hàng tuần đều có tổ chức làm việc với lại chủ tịch công đoàn của các đơn vị có cái tổ chức công đoàn.
Đoàn thanh niên cũng vậy, ở những cái đơn vị mà chưa có cái tổ chức chính trị đó thì chúng tôi thông qua cái vai trò của giám đốc nhân sự.
Hiện nay, tại Đảng bộ khu chế xuất, khu công nghiệp Thành phố Hồ Chí Minh có 1.124 đảng viên đang làm việc tại các doanh nghiệp ngoài khu vực nhà nước.
Qua thực tế hoạt động, các chi bộ trong các doanh nghiệp đã chủ động sáng tạo, lựa chọn một số nội dung cần tập trung giải quyết để thảo luận tìm giải pháp.
Đưa ra các sáng kiến góp phần giải quyết và được doanh nghiệp đánh giá cao.
Một số chi bộ tại doanh nghiệp đã hoạt động có hiệu quả như thành lập tổ chức đoàn thanh niên, làm tốt công tác vận động quần chúng, phát triển đảng viên.
Duy trì sinh hoạt chi bộ đều đặn, lãnh đạo các đoàn thể chăm lo cho người lao động, tổ chức phong trào, phối hợp cùng với lãnh đạo doanh nghiệp.
Thực hiện tốt pháp luật về lao động, chăm lo đời sống công nhân.
Riêng 6 tháng đầu năm 2016, có 19 tổ chức đảng được thành lập tại các doanh nghiệp ngoài khu vực nhà nước và 133 tổ chức đảng kết nạp 218 đảng viên.
Xây dựng Đảng, xây dựng đoàn thể trong doanh nghiệp, mục tiêu cao nhất là để ổn định sản xuất, nâng cao cái năng lực sản xuất, cái chất lượng sản phẩm.
Để làm sao sản phẩm Việt Nam chúng ta vừa đáp ứng được nhu cầu trong nước, vừa phục vụ được cho xuất khẩu và nâng cao đời sống người lao động.
Rồi chúng ta góp phần trong phát triển kinh tế xã hội của thành phố cũng như đất nước.
Việc này nó là một cái yêu cầu tự thân ở mỗi doanh nghiệp.
Nhưng đồng thời đó là yêu cầu của.
Tổ chức, của Đảng, của nhà nước.
Thành phố Hồ Chí Minh với tốc độ công nghiệp hóa nhanh, lực lượng công nhân, viên chức lao động trong các doanh nghiệp ngoài nhà nước phát triển mạnh mẽ về cả số lượng và chất lượng.
Tin rằng dưới sự lãnh đạo chỉ đạo của Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh, công tác xây dựng tổ chức Đảng ở các doanh nghiệp và doanh nghiệp ngoài khu vực nhà nước nói riêng.
Trong thời gian tới, đạt kết quả cao hơn với nhiều cách làm sáng tạo, đổi mới.